Qua gần 2 ngày xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo.
Cựu phó giám đốc Trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Hậu Giang và cấp dưới là Hoàng Văn Hải.
Cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2018, Nguyễn Hữu Thảo lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Đã chỉ đạo cho Hoàng Văn Hải xuất số lượng lớn hàng hóa bán cho Đỗ Tuấn Phong.
Trưởng phòng kinh doanh trung tâm mua sắm Nguyễn Kim Kiên Giang nhưng không xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Chứng từ gây thất thoát cho công ty cổ phần Nguyễn Kim số tiền trên 2 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hữu Thảo 10 năm tù giam và Hoàng Văn Hải 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo cùng về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.